Thưa quý vị, về chuyên án đấu tranh liên quan hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Lại Thái Phong sinh năm 1986 về tội môi giới hối lộ.
Và Nguyễn Văn Trung sinh năm 1979 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh bắt khám xét các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước.
Đặng Việt Hà, nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, lo sợ sai phạm bị phát hiện nên đã thông qua Lại Thái Phong.
Phó phòng kiểm định xe cơ giới, trước đây là Phó Chánh văn phòng Cục Đăng kiểm, đưa cho Nguyễn Văn Trung số tiền là 100.000 usd.
Để tìm cách thu thập thông tin, chạy án cho ông Hà. Dù biết không thể thực hiện được nhưng Trung vẫn nhận tiền và chiếm đoạt của ông Hà 100.000 đô la Mỹ.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 11 tháng 9 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố, phòng cảnh sát hình sự đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lại Thái Phong về tội môi giới hối lộ và Nguyễn Văn Trung về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố 204 bị can về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Cùng nhiều tội danh khác có liên quan đến hoạt động sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.